Giới chuyên gia y tế cho rằng đây là hệ quả tất yếu của chiến lược phòng chống dịch có cũng như không, theo kiểu cuốn theo chiều gió của quốc gia này.
Khi không áp dụng các biện pháp phong tỏa hay cách ly bắt buộc. Số ca nhiễm thực tế ở Mexico được cho là khó xác định khi chính phủ không áp dụng xét nghiệm đại trà để khoanh vùng dịch.
Trung bình mỗi ngày Mexico thực hiện khoảng 15.000 xét nghiệm và tỷ lệ cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 là từ 40 đến 60.
Các trường hợp xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 là người dân theo ứng dụng số trên điện thoại thông minh về chẩn đoán bệnh, thấy mình có triệu chứng mắc COVID-19, sau đó tự đến bệnh viện để làm xét nghiệm.
Bệnh nhân xuất hiện triệu chứng nhẹ đều tự cách ly tại gia theo khuyến cáo của cơ quan y tế bởi lo ngại xảy ra tình trạng vỡ trận tại các bệnh viện.
Và với việc các bệnh nhân nhẹ tự cách ly tại gia thì khả năng kiểm soát dịch bệnh tại Mexico là.
Hệ thống y tế Mexico hiện chỉ đáp ứng được hơn 11.000 giường bệnh điều trị và thiếu hụt nghiêm trọng về đội ngũ bác sĩ và y tá.
Cụ thể là thiếu gần 7 bác sĩ và trên 23 y tá để đối phó với COVID-19.
Tháng 7, tức là một tháng sau khi chính phủ Mexico dỡ bỏ giãn cách xã hội và mở cửa trở lại các lĩnh vực của nền kinh tế, số ca tử vong vì COVID-19 ở nước này ngày 4 tháng 7 tăng vọt lên 30.